Đội tuyển học sinh Việt Nam đã xuất sắc giành một huy chương vàng, một huy chương bạc và hai huy chương đồng.
Tại Olympic vật lý châu Âu năm 2000.
Huy chương vàng thuộc về Nguyễn Mạnh Quân, học sinh lớp 11 Lý, trường chuyên Hà Nội Amsterdam.
Olympic vật lý châu Âu năm nay diễn ra từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 7 năm 2024.
Với sự tham dự của 250 thí sinh đến từ 53 nước và được tổ chức online thông qua hệ thống của ban tổ chức.
Trong năm nay, cuộc thi Olympic vật lý châu Á và Olympic vật lý quốc tế không được tổ chức.
Nên đây là cuộc thi tầm quốc tế duy nhất của môn vật lý ở cấp độ châu lục và quốc tế.